Đám mây tuy mới chỉ được phát triển nhưng đang dần trở nên phổ biến hơn.
Từ những doanh nghiệp start up nhỏ cho đến những tập đoàn quốc tế.
Từ các cơ quan chính phủ đến các tổ chức phi lợi nhuận.
Tất cả đều đang áp dụng dịch vụ đám mây.
Vậy, công nghệ này là gì? Hiệu quả mà nó mang lại như thế nào?
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu trong chương trình ngày hôm nay.
Điện toán đám mây, cloud computing hay còn gọi là điện toán máy chủ ảo.
Là mô hình điện toán sử dụng các công nghệ máy tính và phát triển dựa vào mạng Internet.
Với công nghệ điện toán này, mọi yêu cầu của người dùng liên quan đến công nghệ thông tin.
Đều được cung cấp dưới dạng các phần mềm hay dịch vụ.
Cho phép người sử dụng truy cập, lưu trữ, nâng cấp các dịch vụ công nghệ.
Từ một nhà cung cấp nào đó mà không cần phải có các kiến thức, kinh nghiệm về công nghệ đó.
Cũng như không cần quan tâm đầu tư cơ sở hạ tầng phục vụ.
Với cách lưu trữ dữ liệu truyền thống, các doanh nghiệp thường phải chi trả hàng triệu đồng.
Cho việc nâng cấp ổ cứng gắn trong, đầu tư ổ cứng di động với kích thước cồng kềnh.
Chưa kể chi phí bảo trì, sửa chữa thiết bị.
Tuy nhiên, khi sử dụng công nghệ điện toán đám mây từ nhà cung cấp.
Những gì mà doanh nghiệp phải trả chỉ là khoản phí từ vài trăm nghìn đồng một tháng.
Ngoài ra, sử dụng điện toán đám mây sẽ giảm đi đáng kể nguy cơ mất tất cả dữ liệu.
Trong trường hợp xảy ra sự cố, vì dữ liệu của doanh nghiệp đã được lưu trữ.
Và sao lưu trên hệ thống máy chủ từ xa.
Kiểm tra và thử nghiệm để phát triển là những bước quan trọng.
Để bảo đảm ứng dụng có thể chạy trơn tru, không có lỗi và có thể đưa vào sử dụng.
Để thử nghiệm thành công ứng dụng, chúng ta cần một môi trường mô phỏng.
Có khả năng tái tạo các hoạt động kinh doanh thực tế.
Để xác nhận những kết quả thu được sau quá trình mô phỏng.
Tận dụng nguồn lực sẵn có của điện toán đám mây.
Chúng ta sẽ không mất thời gian và công sức để tự tay xây dựng môi trường mô phỏng cho doanh nghiệp.
Đồng thời được cung cấp nhiều môi trường có sẵn khác nhau.
Phù hợp với nhu cầu cụ thể và trong tầm tay của doanh nghiệp.
Lưu trữ website trên đám mây là điều cần thiết.
Nếu hệ thống hiện tại không thể đáp ứng với sự tăng trưởng liên tục của doanh nghiệp.
Việc lưu trữ trang web chiếm phần lớn các nguồn lực công nghệ thông tin.
Điều quan trọng nhất là doanh nghiệp chỉ phải thanh toán theo nhu cầu thực tế.
Cho dịch vụ lưu trữ trang web trên đám mây.
Tính bảo mật được bảo đảm bởi nhà cung cấp dịch vụ.
Điều này giúp giải phóng thời gian và công sức cả công ty.
Để tập trung vào các khía cạnh khác quan trọng hơn như việc phát triển nội dung.
Mọi dữ liệu mà chúng ta thấy hôm nay.
Chẳng hạn như xếp giấy tờ trên bàn, hồ sơ hoặc dữ liệu số như tin nhắn trên Facebook.
Đều được gọi chung là dữ liệu lớn.
Việc đưa dữ liệu lưu trữ trên đám mây có thể không thu gọn kích thước dữ liệu.
Nhưng chắc chắn nó sẽ giúp việc quản lý dữ liệu trở nên dễ dàng, dễ tiếp cận hơn.
Và khi kết hợp với quá trình phân tích.
Doanh nghiệp có thể rút ra những thông tin giá trị để khai thác và sử dụng.
Đây là một trong những hình thức cơ bản nhất của điện toán đám mây.
Các dữ liệu được lưu trữ trong đám mây khiến việc chia sẻ.
Truy xuất và lưu trữ trở nên cực kỳ dễ dàng.
Google Drive, Dropbox, Shutterstock là những ví dụ phổ biến nhất của dịch vụ này.
Hiệu quả công việc sẽ được thúc đẩy nhanh chóng với các văn phòng ảo.
Nơi chúng ta có thể dễ dàng cập nhật tình hình dự án, nhận phản hồi.
Hoặc đơn giản là chỉnh sửa hay đánh giá ngân sách trong khi đang di chuyển.
Với các tiện ích mà công nghệ đám mây mang lại.
Hiện trên thế giới đã có rất nhiều các tên tuổi lớn tham gia vào thị trường này.
Trong số đó không thể không nhắc đến Google Cloud Platform.
Với sự phát triển vượt bậc về tính năng.
Google Cloud Platform có thể giải quyết được rất nhiều vấn đề.
Trong việc lưu trữ, bảo mật và phát triển hệ thống cho người dùng.
Bởi vậy, Google Cloud Platform trở thành.
Nền tảng điện toán đám mây được tin dùng nhiều nhất trên thế giới.
Đặc biệt là đối với các doanh nghiệp sở hữu lượng dữ liệu khổng lồ.
Đòi hỏi bảo mật tối đa.
Doanh nghiệp có thể yên tâm phát triển ứng dụng của mình.
Trên nền tảng điện toán đám mây của Google.
Mà không phải lo lắng về các yếu tố kỹ thuật phức tạp của hệ thống.
Azure của tập đoàn công nghệ Microsoft là một nền tảng điện toán đám mây.
Và một cổng thông tin trực tuyến cho phép người dùng truy cập.
Và quản lý các dịch vụ cũng như tài nguyên đám mây do Microsoft cung cấp.
Các dịch vụ và tài nguyên này bao gồm lưu trữ và chuyển đổi dữ liệu tùy thuộc vào yêu cầu.
Để có quyền truy cập vào các tài nguyên và dịch vụ này.
Tất cả những gì bạn cần là kết nối Internet đang hoạt động.
Và khả năng kết nối với Azure Portal.
Với hơn 200 dịch vụ và nhiều lợi ích.
Microsoft Azure chắc chắn là nền tảng điện toán đám mây phát triển nhanh nhất.
đang được các doanh nghiệp áp dụng.
Trên thực tế, tổng doanh thu của Microsoft Azure dự kiến sẽ vượt qua 19 tỷ đô la vào năm 2025.
Sự tăng trưởng này trong việc triển khai Azure của các doanh nghiệp.
Đang tạo ra nhiều cơ hội khác nhau cho những chuyên gia thành thạo về công nghệ này.
Thưa quý vị, cùng với những tiện ích mà điện toán đám mây mang lại.
Cũng như không nằm ngoài xu thế chung của ngành công nghệ thông tin thế giới.
Doanh nghiệp Việt cũng đang dần tiếp cận các dịch vụ đám mây.
Công nghệ này được coi là giải pháp cho những vấn đề mà nhiều công ty đang gặp phải.
Như là thiếu năng lực công nghệ thông tin, chi phí đầu tư còn hạn chế.
Công ty này đang sử dụng hệ thống đào tạo trên nền tảng công nghệ điện toán đám mây.
Thông qua trình duyệt web đơn giản.
Đại diện doanh nghiệp cho biết hiện công ty có thể chủ động đưa nội dung học tập.
Chương trình đào tạo lên hệ thống mà không cần đầu tư gì nhiều với các thiết bị phần cứng.
Qua đó mọi nhân viên đều dễ dàng tiếp cận các thông tin cần thiết phục vụ cho công việc.
Hiện doanh nghiệp đang triển khai hơn 25 khóa học.
Trung bình mỗi khóa có từ 15 đến 20 nhân viên tham gia, với tỷ lệ hoàn thành là 100%. Khi mà sử dụng điện toán đám mây thì các đơn vị là chỉ việc sử dụng và vận hành hệ thống theo cái chuyên môn của mình. Các đơn vị cung cấp giải pháp điện toán đám mây lo toàn bộ cho các vấn đề về nền tảng, công nghệ, về hạ tầng, nhân lực để đảm bảo được việc là vận hành hạ tầng.
Với chuỗi cửa hàng Bmart chuyên về các sản phẩm nhà bếp.
Số lượng nhân viên đông đảo và tính chất công việc cần đăng tải.
Quảng bá sản phẩm đến.
Với khách hàng thường xuyên, đơn vị này đã tìm hiểu và sử dụng phần mềm quản lý bán hàng online.
Dựa trên nền tảng điện toán đám mây thay cho việc quản lý truyền thống.
Ở trên phần Sapo Social ấy, thì có cái phần quản lý tồn kho và tạo đơn hàng rất là linh hoạt.
Ở trên một màn hình luôn, là vừa phản hồi khách hàng, mình có thể vừa tạo đơn và vừa check kho để cho khách.
Sau khi mà mình tạo đơn xong thì hệ thống có gửi tự động một cái hóa đơn cho khách hàng.
Thì việc đấy thì khách hàng có thể theo dõi được đơn hàng mà mình lập cho khách như thế nào và giá tiền bao nhiêu.
Trước đây thì mình quản lý ở trên file Excel ấy, thì vừa lâu mất thời gian và nó không chính xác.
Từ những ví dụ trên, có thể nói điện toán đám mây đang tạo cơ hội cho các doanh nghiệp hoạt động hiệu quả.
Thông minh và tiết kiệm chi phí hơn.
Các doanh nghiệp Việt Nam đang có điều kiện thuận lợi để sử dụng những tiện ích này.
Và cũng đã bắt đầu thấy được những lợi ích mà công nghệ điện toán đám mây mang lại.
Thứ nhất là máy tính ảo.
Lưu trữ dữ liệu ở trên cloud.
Do đó là người dùng là không lo việc mà mất mát dữ liệu do hỏng ổ cứng hay là do bị mất điện.
Cái thứ hai là người quản trị IT thì không phải đến từng máy để cấu hình cài đặt nữa.
Mà khi triển khai các chính sách an toàn thông tin thì người quản trị chỉ cần cấu hình ở trên server.
Và áp đến 100% các máy là xong.
Rất là nhanh gọn.
Và cái thứ ba là đối với nhà quản lý doanh nghiệp thì sẽ tiết kiệm được chi phí vận hành khai thác hàng tháng.
Vì là sẽ giảm.
Chi phí điện và chi phí nhân sự vận hành IT.
Cái thứ tư là đối với người dùng cuối thì là do là máy tính ảo lưu trữ dữ liệu trên cloud.
Do đó nên là không nhất thiết phải ngồi văn phòng làm việc mà có thể truy cập ở mọi lúc mọi nơi.
Phục vụ cho nhu cầu làm việc của mình.
Đánh giá của tôi thì cái xu thế về điện toán đám mây hiện nay ở Việt Nam đang được đánh giá rất là cao.
Do Việt Nam đang có khoảng 50 triệu thuê bao internet và hầu hết đều là thuê bao internet băng thông rộng.
Đây là cái yếu tố khá là tiên quyết.
Cho cái việc sử dụng các cái dịch vụ trên nền tảng điện toán đám mây.
Ngoài ra thì theo số liệu thống kê mới đây thì có khoảng Việt Nam có khoảng trên 1.500 các cái công ty khởi nghiệp.
Và có đến 90% trong số đó là các công ty khởi nghiệp liên quan đến lĩnh vực công nghệ thông tin.
Đây sẽ là cái nguồn cung khổng lồ cho các cái dịch vụ liên quan đến nền tảng điện toán đám mây.
Thị trường điện toán đám mây tại Việt Nam được đánh giá là còn khá mới mẻ và vẫn có quy mô nhỏ.
Tuy nhiên, nắm bắt được những tiện ích mà công nghệ này mang lại.
Một số doanh nghiệp đang từng bước phát triển, làm chủ công nghệ với tiêu chuẩn quốc tế.
Trong số đó có thể kể đến giải pháp VNPT Smart Cloud của tập đoàn VNPT.
Đây là dịch vụ giúp cho khách hàng thiết lập hạ tầng điện toán có quy mô từ một máy chủ cloud riêng lẻ đến hệ thống có hàng trăm máy chủ cloud.
Các sản phẩm của dịch vụ được xây dựng hoàn toàn trên công nghệ của Cisco Systems.
Nhà cung cấp giải pháp điện toán đám mây lớn nhất thế giới hiện nay.
Ở thị trường Việt Nam thì khoảng độ 6 năm gần đây thì dịch vụ bắt đầu mới được định hình.
Và người dùng mới biết đến nó.
Thì VNPT Cloud là một trong các đơn vị tiên phong cung cấp dịch vụ này ở thị trường Việt Nam.
Trước đây thì người dùng sẽ cần phải triển khai hệ thống server, tìm kiếm firewall, tìm kiếm tất cả các thiết bị mạng tích hợp với nhau.
Nếu đơn vị nào mà không có nguồn lực về mặt IT hỗ trợ thì mất rất nhiều công sức liên quan đến việc xây dựng giải pháp rồi triển khai.
Thì tất cả những cái vấn đề phức tạp như vậy thì hiện nay nhờ có hệ thống public cloud thì người dùng không phải quan tâm đến lĩnh vực đấy nữa.
Người dùng chỉ cần mang ứng.
Dụng của mình lên trên hệ thống VNPT Cloud là hoàn toàn có thể tự động triển khai.
Trong quá trình mà triển khai ban đầu thì triển khai mô hình nhỏ.
Nhưng nếu mà khách hàng mà có năng lực lớn, cần cái tài nguyên lớn thì hoàn toàn có thể triển khai auto scale ra thành cái hệ thống lớn hơn.
Hệ thống quản trị của VNPT Smart Cloud được thiết kế để bảo đảm hoạt động với các máy chủ ảo liên tục không bị gián đoạn lên tới 99%.
Cùng với đó, VNPT Cloud hỗ trợ khả năng bảo mật đa lớp từ lớp vật lý đến lớp ảo hóa.
Sử dụng công nghệ bảo mật để bảo đảm luồng dữ liệu được an toàn và tối ưu.
Đặc biệt, VNPT Smart Cloud giúp doanh nghiệp giải quyết bài toán tối ưu chi phí nhờ tính năng có thể đăng ký khởi tạo, thanh toán.
Cũng như ngừng sử dụng dịch vụ bất cứ lúc nào, do tất cả mọi khâu đăng ký, thanh toán đã được tự động hóa trên website.
Smart Cloud nó là một cái dịch vụ dạng public cloud và automation.
Khách hàng có thể là tự động, khách hàng có thể là khởi tạo và điều chỉnh cái dịch vụ của mình.
Bất cứ lúc nào người ta có nhu cầu mà không cần phải thông qua một cái người hỗ trợ, một nhân viên hỗ trợ.
Khi cần là có thể là thanh toán theo những cái gì mà người ta sử dụng.
Khi khách hàng có nhu cầu cho đến lúc khách hàng có thể cung cấp được cái phần mềm của mình ra bên ngoài.
Thì trước đây phải mất, theo các đơn vị nhà nước thì mất khoảng 6 tháng.
Từ lúc mà lên kế hoạch rồi tổ chức hoạt động về mua sắm, xây dựng giải pháp, thầu bè, vân vân.
Thì mất khoảng 6 tháng, thì hiện nay là nó chỉ mất khoảng độ, nếu mà cloud public đúng nghĩa thì nó sẽ mất khoảng độ 10 phút hoặc 15 phút.
Thì đấy là cái sự tối ưu mà tuyệt vời đến từ hệ thống Public Cloud dành cho các khách hàng mà cung ứng phần mềm hoặc là muốn chạy phần mềm.
Được biết mới đây, VNPT Smart Cloud đã được vinh danh tại Steve Awards châu Á Thái Bình Dương 2019.
Với hạng mục Giải thưởng đột phá trong phát triển công nghệ.
Điều này cho thấy cộng đồng quốc tế đã có những đánh giá cao về một sản phẩm.

Fpt Smart Cloud được triển khai tại 63 trên 63 tỉnh thành cả nước.
Bắt đầu từ năm nay và trong vòng chu kỳ 5 năm tiếp theo thì cloud ở Việt Nam thì sẽ đạt được rất nhiều cái tốc độ mà tăng trưởng.
Kể cả về mặt công nghệ, dịch vụ.
Hệ thống ban ngành cũng hỗ trợ rất nhiều đối với hệ thống cloud để cho người dùng tin tưởng hơn về hệ thống public cloud.
Và có cái hành lang pháp lý phù hợp để cho khách hàng có thể lên cloud và họ yên tâm.
Với những tính năng mở.
Ưu việt và giá trị lợi ích mang lại cho doanh nghiệp, cộng đồng khởi nghiệp thời chuyển đổi số.
Sản phẩm còn đoạt giải ba Nhân tài đất Việt 2018 và giải thưởng Sao Khuê 2018.
Trong nhóm các dịch vụ công nghệ thông tin, lĩnh vực điện toán đám mây và Big Data.
Cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư đang diễn ra, dần chuyển hóa toàn bộ thế giới thực thành thế giới số qua các công nghệ mới.
Trong đó, điện toán đám mây đóng vai trò nền tảng kiến tạo.
Có tác động lớn đến nhịp độ và lợi thế cạnh tranh của các doanh nghiệp, các tổ chức.
Sự phát triển của điện toán đám mây là yếu tố thúc đẩy tăng trưởng của lưu lượng chuyển dữ liệu.
Thông qua hàng tỷ người dùng đang sử dụng các thiết bị di động.
Vì vậy các doanh nghiệp Việt cần có một chiến lược đầu tư bài bản, đúng đắn.
Để có thể theo kịp với xu thế phát triển thị trường đầy tiềm năng này.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình của chúng tôi.
Hẹn gặp lại vào những chương trình tiếp theo.